Còn tại Israel, ba trường hợp nhiễm biến thể phụ nguy hiểm BA4 của chủng Omicron.
Được phát hiện tại Israel đều là những người Israel đi du lịch nước ngoài.
Trong dịp nghỉ lễ Passover vừa qua.
Bộ Y tế Israel ngày 25 tháng 4 cho biết qua xét nghiệm kháng nguyên PCR.
Tại sân bay quốc tế Ben Gurion, cơ quan chức năng nước này đã phát hiện.
Trường hợp mắc biến thể mới của chủng Omicron.
Cả ba trường hợp này đều là những người Israel đi du lịch nước ngoài.
Trong dịp nghỉ lễ Passover vừa qua và trở về nước trong ngày 25 tháng 4.
Được biết, biến thể phụ của biến chủng Omicron được đặt mã số là BA4.
Vốn lây lan nhanh chóng tại Nam Phi và có tỷ lệ tử vong cao.
Ba trường hợp vừa phát hiện mắc biến thể này là khách du lịch trở về từ Nam Phi.
Thông báo của Bộ Y tế Israel cho biết hiện chưa có nhiều thông tin liên quan biến thể này.
Nhưng khẳng định các cơ quan chức năng đang theo dõi chặt chẽ tình hình liên quan.
Của các ca bệnh mới.
Mức độ lây lan của dịch COVID-19 tại Israel trong thời gian gần đây giảm mạnh.
Với hệ số lây nhiễm cơ bản R ở mức khoảng 0,75.
Israel hiện có 220 bệnh nhân COVID-19 nặng.
So với mức cao gấp 6 lần tại thời điểm cách đây 6 tuần.
Ngày 20 tháng 4, chính phủ Israel quyết định dỡ bỏ quy định bắt buộc đeo khẩu trang.
Trong không gian kín, thông báo chung của Thủ tướng Naftali Bennett.
Và Bộ trưởng Y tế Nitzan Horowitz cho hay.
Quy định bắt buộc đeo khẩu trang trong không gian kín được dỡ bỏ kể từ 20 giờ.
Ngày 23 tháng 4 sau khi được Ủy ban Y tế thuộc Quốc hội thông qua.
Tuy nhiên, quyết định này không được áp dụng tại các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như bệnh viện, cơ sở dưỡng lão, các chuyến bay cũng như những người cần cách ly.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Cũng vẫn thận trọng trước những báo cáo tích cực về dịch bệnh.
Và lo sợ việc xét nghiệm tại các nước đang bị lơ là khiến các con số có thể xa rời thực tế.
Ông Tedros nói, thực tế khả năng theo dõi các xu hướng dịch bệnh của chúng ta.
Đang bị tổn hại do việc xét nghiệm giảm đáng kể.
Tôi đánh giá cao lời khuyên của Ủy ban khẩn cấp COVID-19 rằng.
Hiện chưa phải là lúc chúng ta mất cảnh giác.
Đây là thời điểm cần làm việc chăm chỉ hơn nữa để cứu nhiều mạng sống.